Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 46 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Trị.
Hôm nay, tại khu di tích quốc gia đặc biệt Đôi bờ Hiền Lương, Bến Hải, tỉnh Quảng Trị.
Long trọng tổ chức lễ thượng cờ thống nhất non sông.
Đến dự có các đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Văn Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Trị.
Đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và tỉnh Quảng Trị.
Lễ thượng cờ được tổ chức trang nghiêm tại kỳ đài lịch sử mà suốt 20 năm.
Quân và dân cả nước đã bảo vệ lá cờ như bảo vệ chính trái tim Tổ quốc.
Trong không khí trang nghiêm và nền nhạc quốc ca, lá cờ đỏ sao vàng được kéo lên đỉnh cột cờ Hiền Lương lịch sử.
Thể hiện niềm kiêu hãnh tự hào của dân tộc, là niềm tin, ý chí và sức mạnh vô địch của cách mạng Việt Nam.
Là màu son rực rỡ của lịch sử đấu tranh xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Lễ thượng cờ là dịp tôn vinh những chiến công của quân và dân trên mọi miền Tổ quốc.
Đã làm nên đại thắng mùa xuân năm 1975, đưa Giang Sơn thu về một mối.
Đây cũng là dịp để mỗi người cùng nhau ôn lại ký ức của một thời hào hùng và bi tráng.
Tôn vinh những chiến công bất tử cũng như tri ân sâu sắc đối với sự hy sinh to lớn của các thế hệ cha anh.
Đồng thời giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ đi sau.
Cần phải nỗ lực xây dựng đất nước xứng đáng với cha ông.
Sau lễ thượng cờ, tại đôi bờ Hiền Lương, Bến Hải.
Tỉnh Quảng Trị tổ chức hội bài chòi và hội đua thuyền truyền thống thống nhất non sông trên dòng sông Bến Hải.